Tại cửa biển Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, những chuyến biển cuối năm liên tục trúng mùa.
Thuyền đầy ắp cá tôm. Năm nay niềm vui thực sự trọn vẹn khi lộc biển cuối năm vào những ngày.
Giáp Tết Nguyên đán càng làm cho không khí ngư dân nơi đây rộn rã hơn bao giờ hết.
Vào thời điểm này, mỗi ngày các phương tiện vươn khơi đều đánh bắt hơn vài tấn thủy hải sản.
Các loại, trừ các khoản chi phí, chủ phương tiện thu về từ 20 đến 30 triệu đồng.
Trúng mùa được giá, kéo theo các cơ sở chế biến thủy sản, các làng nghề đều tăng thu nhập.
Tại các cơ sở thu mua lúc nào cũng tất bật, nhộn nhịp người mua kẻ bán.
Tranh thủ nguồn nguyên liệu để cung ứng thị trường Tết năm nay. Nói chung thì từ hồi đầu tháng 9 tới giờ nếu tôi khai thác là chỉ có chuyến biển này là tốt nhất so với là đầu năm tới giờ. Chuyến biển tới này là chuyến biển như là chuyến biển cuối cùng rồi của trong năm nay. Chứ.
Đầu Tết thì mình không tính tới rồi, chuyến này là cái chuyến sẽ là ăn chịu đó. Được biết, huyện Ngọc Hiển có hơn 1.000 phương tiện đánh bắt vừa và nhỏ.
Những chuyến biển cuối năm là thời điểm quyết định cho những chuyến ra khơi.
Để sẵn sàng đón lộc biển trong những ngày giáp Tết, các chủ phương tiện đánh bắt thủy sản trên địa bàn.
Đang tất bật chuẩn bị các ngư lưới cụ, bảo đảm nguồn nhiên liệu ra khơi với lương thực đầy đủ.
Tin tưởng vào chuyến biển cuối cùng của năm sẽ đầy ắp tôm cá.
Đây là thời điểm vàng của năm để đời sống ngư dân vui dày trong những ngày Tết.
Thì đó thì cào cấu nó.
Như thế giờ mình đi ra nó hai ba miệng rồi phải trang bị cho nó đầy đủ.
Còn dầu thì tùy theo như ghe lớn thì người ta lấy 500-700, còn ghe nhỏ thì lấy 200-300 gì đó.
Như người ta dầu nhiều thì người ta đi 3-4 ngày, 4-5 ngày người ta vô, còn dầu ít thì đi 2-3 ngày vậy đó.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, ngư dân còn đón thêm một chuyến biển nữa là kết thúc mùa vụ.
Chính vì thế, lực lượng ngư phủ tranh thủ kiếm thêm thu nhập.
Ngư dân Rạch Gốc.
Huyện Ngọc Hiển với niềm hy vọng đón xuân bằng những mẻ lưới tôm cá đầy khoang.
Và một vụ mùa bội thu từ lộc biển để đón một mùa xuân năm 2020 trọn vẹn sung túc.